Thưa quý vị, tiếp theo là một thông tin vui với nhiều người dân của Quảng Nam.
Theo đó, mới đây tỉnh Quảng Nam đã cho phép hoạt động trở lại các dịch vụ như là massage.
Quán bar, vũ trường, game, rạp chiếu phim ở vùng xanh và vùng vàng, kèm với một số điều kiện.
Sáng ngày 30 tháng 10, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam cho biết.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Nam Trần Văn Tân vừa ký quyết định.
Về việc cho phép hoạt động trở lại một số dịch vụ trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, dịch vụ quán bar, karaoke, vũ trường, game, rạp chiếu phim, cơ sở massage.
Vùng xanh và vùng vàng trên địa bàn tỉnh, kèm điều kiện chủ doanh nghiệp.
Cơ sở kinh doanh các dịch vụ trên chịu trách nhiệm thực hiện nghiêm các biện pháp.
Phòng chống dịch covid mười chín theo quy định và đảm bảo các điều kiện hoạt động.
Theo hướng dẫn của Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Người tham gia dịch vụ, người quản lý và nhân viên phục vụ đã tiêm ít nhất.
Một liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng gần đây.
Trước đó, ngày 25 tháng 5, Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.